Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự nhận hối lộ xảy ra tại Thái Nguyên và một số tỉnh thành phố.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với Trần Tùng, Phó Giám đốc Sở Ngoại vụ tỉnh Thái Nguyên.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can trên.
Đây là kết quả kiểm tra xác minh làm rõ các hành vi có dấu hiệu sai phạm của một số cá nhân tại bộ ngành địa phương và doanh nghiệp.
Được tách ra từ vụ án đưa hối lộ, môi rời hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Bộ Ngoại giao, thành phố Hà Nội và các tỉnh.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.